Trong ngày 14 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Đã bắt giữ hai nam thanh niên trong nhóm người dùng dao mã tấu truy sát khiến hai người thương vong sau va chạm giao thông.
Hai thanh niên bị bắt là Đặng Hoàng Kim, sinh năm 1995 và Nguyễn Hoàng Phương, sinh năm 1992 cùng quê An Giang.
Bước đầu hai thanh niên này đã khai nhận toàn bộ vụ việc.
Một số nam thanh niên trong nhóm này vẫn đang bỏ trốn, công an đang tiếp tục truy bắt.
Theo điều tra ngày 12 tháng 2, Lâm Văn Vui, Nguyễn Văn Vũ Em cùng một số người bạn rủ nhau đi nhậu.
Khi đi đến đoạn đường Thuận Giao 20 thì Vũ Em bị Trần Thúc Bảo, sinh năm 1983 quê An Giang, điều khiển xe máy va trúng người.
Hai bên lời qua tiếng lại dẫn đến cãi nhau. Được mọi người can ngăn thì hai bên bỏ đi.
Tuy nhiên do bực tức, Bảo gọi một số người đến chuẩn bị dao mã tấu đi chém Vũ em để trả thù.
Khi cả nhóm đến đoạn đường Thuận Giao 20 giao với đường 22 tháng 12 thì thấy Vũ Em và Vui nên các đối tượng dùng hung khí chém tới tấp vào người nạn nhân.
Hậu quả cả hai nạn nhân bị thương nặng được chuyển đi bệnh viện cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, Vui đã tử vong sau đó.